Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về đóng cửa rừng tự nhiên ở Tây Nguyên nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu giai đoạn hai nghìn.
Sau khi rà soát, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã quyết định loại bỏ 17 dự án thủy điện vừa và nhỏ với tổng công suất 27,4 MW.
Ngoài quyết định loại bỏ 17 dự án thủy điện vừa và nhỏ, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng quyết định dừng xây dựng nhà máy thủy điện Drang Phốc.
Nằm trên sông Serepok thuộc vùng lõi vườn quốc gia York Don do phải chuyển mục đích sử dụng hơn 60 ha rừng đặc dụng tại vườn quốc gia York Don.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, nguyên nhân loại bỏ các dự án cũng như vị trí tiềm năng thủy điện là do hầu hết các vị trí này đều nằm trên diện tích rừng, đất rừng.
Vì vậy, khi triển khai xây dựng các nhà máy thủy điện đều ảnh hưởng nghiêm trọng đến tài nguyên rừng, môi trường sinh thái trên địa bàn.
Theo quy định, từ nay đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030, Đắk Lắk đặt mục tiêu đạt công suất lắp máy điện năng mặt trời và điện gió trên 5.250 MW.
Tập trung ở các địa bàn như huyện Buôn Đôn, Cư Mờ Ga, Ea Leo, Ea Súp, Krông Năng, Krông Búc và thị xã Buôn Hồ.